Tại tỉnh Hà Giang, sáng nay người dân phát hiện tại khu vực đồi chè thuộc thôn Tân Lợi, xã Tân Thành, huyện Bắc Quang.
Một người phụ nữ đã chết trong tư thế hai tay bị trói vào gốc cây.
Nhận được tin báo, công an huyện Bắc Quang phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang.
Và các cơ quan chức năng đã triển khai lực lượng đến ngay hiện trường.
Xác định nạn nhân là Lùng Thị Dế, 39 tuổi, trú tại thôn Tân Lợi, xã Tân Thành.
Chết trong tình trạng hai tay bị buộc vào gốc cây, phần đầu có nhiều thương tích.
Được biết nhà ở của nạn nhân cách hiện trường khoảng 800 mét.
Hiện cơ quan chức năng đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra.